Trong 2 ngày nghỉ cuối tuần này, thời tiết tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Sẽ có trạng thái nhiều mây, có sương mù và mưa nhỏ vào thời điểm sáng sớm.
Ban ngày thì có thể hứng nắng nhẹ, nhiệt độ giao động ở mức là 18 đến 26 độ.
Sau đó từ chiều tối mai, khi không khí lạnh được bổ sung yếu thì mưa rông sẽ tăng lên ở diện giải rác.
Đến ngày mùng 8 thì mưa sẽ giảm nhanh.
Cùng với mưa thì nền nhiệt độ trên khu vực sẽ giảm nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ mỗi ngày.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Cũng chỉ có mưa nhỏ vài nơi, sáng sớm sẽ có sương mù, trưa chiều hưởng nắng.
Với mức nhiệt độ cao nhất đạt ở ngưỡng là 25 hai mươi 28 độ.
Thậm chí tại khu vực Tây Bắc còn có nơi sấp xỉ 30 độ.
Và cũng từ chiều tối mai, khi chịu tác động của không khí lạnh.
Thì mưa rông trên khu vực cũng sẽ tăng lên ở diện giải rác.
Cùng với đó nền nhiệt độ sẽ có xu hướng giảm nhưng không quá mạnh.
Tại miền Trung thì cũng ít có sự biến động trong ngày hôm nay và ngày mai.
Trời tạnh giáo.
Có nắng với nhiệt độ phổ biến ở mức là 19 đến 28 độ tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sau đó, đợt không khí lạnh từ đêm mai cũng khiến cho khu vực này xuất hiện mưa rào và rông trong ngày mùng 7.
Riêng khu vực Trung Trung Bộ thì mưa sẽ còn duy trì trong ngày mùng 8.
Rồi sau đó sẽ giảm dần.
Nên nhiệt độ vì vậy cũng sẽ có xu hướng giảm nhẹ.
Trời chuyển rét tại phần phía bắc của khu vực.
Các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến Quảng Ngãi.
Thời tiết cũng phổ biến tạnh giáo trong 2 ngày tới.
Sau đó thì từ ngày mùng 7, mưa rông cũng sẽ tăng nhẹ.
Riêng tại các tỉnh thuộc khu vực Nam Trung Bộ.
Do nằm xa khối không khí lạnh nên hầu như là không có mưa trong 3 ngày tới.
Về nền nhiệt độ trong 2 ngày tới, cao nhất tại đây là 28 ba 31 độ.
Và sau đó sẽ giảm nhẹ từ ngày mùng 8.
Khu vực Tây Nguyên, ngoại trừ chiều tối ngày hôm nay sẽ có mưa rông rải rác.
Thì trong 3 ngày tới, thời tiết sẽ tiếp tục duy trì trạng thái ổn định, ngày nắng.
Chiều tối có mưa vài nơi với mức nhiệt là từ 17 cho đến 32 độ.
Một vài nơi còn có thể sẽ cao hơn.
Các tỉnh thành Nam Bộ về chiều tối cũng sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Sau đó trong 3 ngày tiếp theo chỉ có mưa rông vài nơi với lượng không đáng kể.
Ban ngày thì tại khu vực này sẽ có nắng nhiều.
Nhiệt độ cao nhất đạt ở mức là 32 ba mươi năm độ tại Nam Bộ.
Riêng tại khu vực miền đông của Nam Bộ thì cục bộ có nắng nóng.
Với mức nhiệt có thể trên mức 35 độ.